Tại Hà Nội đã diễn ra buổi lễ khai trương giao diện mới Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Giao diện mới cổng thông tin điện tử Bộ Công an có nhiều cải tiến về tính năng, dữ liệu phong phú.
Phân thành nhiều chuyên mục thuận lợi cho việc tìm kiếm, giúp người dân dễ dàng tiếp cận các chính sách.
Thông tin nhanh chóng, giảm thiểu thời gian và công sức của người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Liên quan đến lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Công an.
Trong giai đoạn tới, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an sẽ tăng cường thông tin, tuyên truyền.
Nâng cao hiệu quả tuyên truyền về công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đáp ứng nhiệm vụ đặt ra của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.